Hôm nay ngày 21 tháng 5, ngày làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Quốc hội thảo luận tại hội trường nhiều nội dung quan trọng liên quan đến công tác lập pháp và công tác nhân sự.
Buổi sáng, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đường bộ.
Thảo luận tại hội trường một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật đường bộ.
Buổi chiều, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đấu giá tài sản.
Thảo luận tại hội trường một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật đấu giá tài sản.
Sau đó, Quốc hội họp riêng, thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử Quốc hội bầu Chủ tịch nước.